Xin kính chào và mời quý vị các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
Hôm nay, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn đã có buổi làm việc tại Bệnh viện 199 Bộ Công an.
Để kiểm tra công tác phòng chống dịch COVID-19 và đánh giá năng lực xét nghiệm real time PCR của bệnh viện.
Trước tình hình dịch bệnh Covid-19 tại Đà Nẵng đang có những diễn biến phức tạp, số ca nhiễm vẫn liên tục tăng cao.
Bộ Y tế, Sở Y tế Đà Nẵng đã ra chủ trương xét nghiệm sàng lọc trên diện rộng đối với người dân.
Bệnh viện 199 là một trong bốn cơ sở có nhiệm vụ thực hiện test chuẩn đoán Covid-19 tại thành phố Đà Nẵng.
Với sự hỗ trợ từ Bộ Y tế, Viện Pasteur Tp Hcm, Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương và Sở Y tế Đà Nẵng.
Gấp rút hoàn thành cơ sở thực hiện xét nghiệm real time PCR tại bệnh viện.
Trong buổi làm việc sáng nay, Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn đánh giá cao sự chủ động, tích cực của Bệnh viện 199.
Trong công tác phòng chống dịch cũng như nhanh chóng hoàn thành vận hành hệ thống xét nghiệm real time PCR.
Qua cái kết quả khảo sát, kiểm tra của đoàn Bộ Y tế ngày hôm nay.
Thì chúng tôi sẽ đánh giá rất cao cái công tác.
Chủ động trong.
Công tác phòng chống dịch tại bệnh viện, chủ động cho công tác hỗ trợ cho thành phố Đà Nẵng.
Tiếp nhận các bệnh nhân từ 3 bệnh viện bị phong tỏa.
Và công tác chủ động xây dựng những cái hệ thống xét nghiệm để phục vụ cho công tác chống dịch tại bệnh viện.
Cũng như là phục vụ cho nhu cầu của thành phố Đà Nẵng.
Mặc dù trong một thời gian ngắn nhưng mà tôi đánh giá rất cao cái sự chuẩn bị.
Từ phía ban giám đốc và nhân viên phòng xét nghiệm của bệnh viện 199.
Bên cạnh đó là cái sự tích cực và chủ động của bệnh viện của Viện Pasteur Thành phố Hồ Chí Minh.
Không phải là chỉ khi có hệ thống xét nghiệm này thì chúng ta mới đưa vào sử dụng.
Nhưng mà bệnh viện 199 trước đó cũng đã rất chủ động tập huấn cho cái lực lượng đội ngũ cán bộ viên chức.
Nhân viên xét nghiệm để đến khi mà Viện Pasteur ra.
Thì các bạn đã đầy đủ cái tâm thế để chuẩn bị nhận và vận hành cái hệ thống xét nghiệm này một cách.
Qua công tác kiểm tra và đánh giá, Thứ trưởng Nguyễn Trường Sơn đã xác nhận.
Bệnh viện 199 đủ điều kiện và năng lực xét nghiệm khẳng định Covid-19.
Ngay từ chiều nay, Bệnh viện 199 phối hợp với Viện Pasteur Tp Hcm.
Sẽ tiến hành lấy mẫu và xét nghiệm với bệnh nhân, người nhà bệnh nhân.
Nhân viên y tế trong bệnh viện và tiến tới xét nghiệm sàng lọc trên diện rộng đối với người dân.
Đánh giá xét nghiệm là một trong những giải pháp.
Sớm để phát hiện ổ dịch.
Ngành y tế đang triển khai tăng tốc xét nghiệm tại nhiều địa phương.
Hiện tại tâm dịch Đà Nẵng và các địa phương như Huế, Quảng Nam.
Cũng đã được Bộ Y tế chi viện các chuyên gia để hỗ trợ.
Ba ngày nay, Đà Nẵng đã thực hiện hơn 19.800 xét nghiệm.
Riêng ngày 4 tháng 8 đã xét nghiệm 3.125 mẫu.
Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, việc lấy mẫu giám sát người về từ Đà Nẵng cũng được thực hiện quyết liệt.
Thành phố Hồ Chí Minh đã thực hiện xét nghiệm 22.300 mẫu.
Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Mỗi ngày thành phố xử lý từ 8.000 đến 9.000 mẫu xét nghiệm.
Bộ Y tế đề nghị các sở y tế phải tiến hành tập huấn ngay cho các cơ sở y tế trên địa bàn.
Về cách thức lấy mẫu.
Trong ngày hôm nay, Bộ Y tế chi viện 8 thành viên của trường Đại học Y Hà Nội.
Vào Huế và Quảng Nam để giúp địa phương xét nghiệm.
Phát hiện càng sớm để kiểm soát tốt đang được ngành y tế quyết liệt thực hiện.
mười hai năm trăm linh chiếc khẩu trang vải không có hóa đơn chứng tử chứng minh nguồn gốc xuất xứ
Đang được mang đi tiêu thụ.
Vừa bị công an tỉnh Hưng Yên phát hiện và tạm giữ.
Chủ hàng là Phạm Văn Dũng, sinh năm 1980, ở phường Nhân Hòa, thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Dũng bị bắt quả tang tại tổ dân phố Yên Lập, Yên Tập, phường Nhân Hòa, thị xã Mỹ Hào, tỉnh Hưng Yên.
Khi đang dừng đỗ xe để bốc xếp hàng hóa.
Tại thời điểm kiểm tra, Phạm Văn Dũng không xuất trình được hóa đơn chứng từ.
Tài liệu chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng.
Tổ công tác đã đưa Dũng cùng phương tiện và toàn bộ số khẩu trang trên về trụ sở đội quản lý thị trường số 5.
Cục Quản lý thị trường tỉnh Hưng Yên để xác minh và xử lý theo quy định.
Trước diễn biến dịch đang có những chiều hướng phức tạp thì việc ngăn chặn những nguồn lây lan từ nước ngoài.
Là một trong những mục tiêu quan trọng trong công tác phòng chống dịch trong nước.
Đặc biệt là sau hàng loạt vụ việc người nước ngoài nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Với sự tiếp tay từ chính các đối tượng trong nước đã bị các cơ quan chức năng phát hiện xử lý.
Thì việc tuyên truyền nâng cao nhận thức cho đồng bào vùng cao được xem là giải pháp hiệu quả.
Để ngăn chặn và phát hiện các đối tượng vượt biên trái phép.
Phản ánh của phóng viên INTV tại tỉnh Lạng Sơn.
Thôn Phia Sliếc, xã Quốc Khánh, huyện Tràng Định, tỉnh Lạng Sơn, cách biên giới Trung Quốc 10 phút đi bộ.
Những ngôi nhà khóa cửa nhiều ngày, những bà mẹ chờ con, những đứa trẻ vắng bóng cha, vợ vắng bóng chồng.
Mỗi người đều có hoàn cảnh riêng, nhưng đều có một điểm chung, đó là người thân của họ.
Đều đang ở phía sau song sắt trại giam, chịu sự xử lý của pháp luật về hành vi đưa đón người xuất nhập cảnh trái phép qua biên giới.

Đặc biệt là trong cái thời gian vừa rồi, chúng tôi bắt 2 vụ trên 4 đối tượng có cái hành vi đưa đón người xuất nhập cảnh trái phép.
Trước tình trạng đồng bào biên giới chưa có những nhận thức rõ ràng về pháp luật cũng như chưa ý thức được những mối nguy hại, nguy cơ lây lan dịch bệnh từ phía bên kia biên giới.
Ngay từ khi diễn biến dịch bệnh trong nước có những chiều hướng phức tạp trở lại, những buổi tuyên truyền vận động người dân giáp biên như thế này đã được tổ chức thường xuyên liên tục.
Lực lượng công an, bộ đội biên phòng đã đến từng nhà, từng thôn bản vùng cao, chiếu những đoạn phim ngắn về mối nguy hại khi tiếp tay cho người nước ngoài nhập cảnh trái phép, qua đó vận động người dân nâng cao nhận thức.

mỗi ngôi nhà mỗi bản dân có thể tự tập tập tục tập tập tập tập tập tập tập tập tập tập tập tập tập tập
mỗi nhà mỗi bản dân có thể tập tập tập tập tập tập tập tập tập tập tập tập tập tập tập tập tập tập
Làng giờ đây đã trở thành những chốt chặn dọc tuyến biên giới, kịp thời thông tin và phối hợp.
Với lực lượng chức năng ngăn chặn hoạt động xuất nhập cảnh trái phép, hạn chế tối đa.
Nguồn lây lan dịch bệnh từ nước ngoài.
Sau một tuần xét xử và nghị án, chiều qua, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án.
Tập đoàn đa cấp Thăng Long, Thăng Long Group lừa đảo 36.000 người, chiếm đoạt hơn 700 tỷ đồng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị của Thăng Long Group Lê Văn Quang bị tuyên phạt tù chung thân về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bảy đồng phạm với Lê Văn Quang trong vụ án này cũng bị tuyên phạt các mức án từ 9 đến 19 năm tù.
Cùng với tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Các bị cáo phải liên đới chịu trách nhiệm bồi thường số tiền đã chiếm đoạt cho các bị hại.
Tháng 8 năm 2012, Quang cùng đồng phạm góp vốn thành lập công ty bán hàng đa cấp trách nhiệm hữu hạn Tầm Nhìn Việt.
Năm 2014, Quang mua lại một công ty đã có giấy phép kinh doanh đa cấp của Bộ Công Thương.
Đổi tên thành công ty nhượng quyền Thăng Long, tạo vỏ bọc pháp lý.
Sau đó, Quang lập ra chuỗi 5 công ty con thuộc Thăng Long Group có trụ sở tại Hà Nội, gây dựng hình ảnh là tập đoàn thế lực.
Thông qua các chương trình nộp tiền mua máy lọc nước, thực phẩm chức năng làm đẹp, giảm cân vào công ty.
Nhà đầu tư được hứa hẹn không cần làm gì mà vẫn thu về mức tiền thưởng tương ứng.
Ai mua đơn hàng 31 triệu đồng được nhận 146 triệu đồng, đơn hàng 230 triệu đồng sẽ được nhận 765 triệu đồng.
Các bị cáo tính lợi nhuận theo kiểu kim tự tháp, lấy tiền của người sau chia cho người trước.
Từ tháng 3 năm 2015.
Đến tháng 8 năm 2016, Quang cùng đồng phạm đã lừa đảo 36.000 người thuộc 32 tỉnh thành, chiếm đoạt hơn 700 tỷ đồng.
Tuy nhiên, hiện chỉ có 1.599 bị hại tới trình báo và yêu cầu bồi thường 122 tỷ đồng.
Với thủ đoạn gọi điện cho người dân giả danh là công an, hải quan, nhân viên bảo hiểm để lừa một số người nhẹ dạ cả tin.
Chuyển tiền vào tài khoản do nhóm đối tượng này cung cấp nhằm chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng Trương Thị Mỹ Hằng.
Tuổi và Trương Thái Quý.
Hai mươi bốn tuổi, cùng trú tại quận 3 tp Hồ Chí Minh, vừa bị công an quận Nam Từ Liêm thành phố Hà Nội ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an, Trương Thị Mỹ Hằng khai nhận vào năm 2018, quá trình làm ăn tại Campuchia.
Hằng có quen biết với một nhóm người nước ngoài.
Sau đó các đối tượng này đã bàn bạc và lên kế hoạch để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của những người ở Việt Nam.
Với thủ đoạn là gọi điện thoại giả danh nhân viên hải quan, nói dối có gói hàng gửi cho họ.
Và yêu cầu người nhận cần nộp một khoản phí thuế bảo hiểm thông qua một tài khoản do nhóm đối tượng này cung cấp.
Sau khi nhận được tiền của bị hại, các đối tượng sẽ chuyển cho Hằng 5% dựa trên tổng số tiền lừa được của bị hại.
Quá trình thực hiện hành vi, Hằng đã rủ em trai là Trương Thái Quý cho mượn tài khoản để lừa đảo.
Đồng thời chia cho Quý 5% số tiền nhận được.
Với thủ đoạn này, các đối tượng đã tham gia lừa của một bị hại số tiền hơn 1 tỷ đồng.
Hiện công an quận Nam Từ Liêm đang tiếp tục đấu tranh mở rộng vụ án.
Tiếp theo, biên tập viên Ninh Hạnh sẽ chuyển đến quý vị và các bạn những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Phạm Văn Thân, sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại thôn Huề Trì, xã An Phụ.
Thị xã Kinh Môn, tỉnh Hải Dương về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m66 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau cánh mũi phải.
Cũng liên quan đến tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Công an thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Văn Dũng.
Sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại tổ 6 phố Vàng, thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ.
Còn về tội chứa mại dâm, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Vương Thị Quế, sinh năm 1974, hộ khẩu thường trú tại thôn An Nghiệp, xã Tứ Cường, huyện Thanh Miện, tỉnh Hải Dương.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân đến đây là hết.
Cảm ơn quý vị, các đồng chí và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt.